Tại bãi biển Đá Nhảy, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, hàng trăm cán bộ, chiến sĩ và đoàn viên thanh niên đã tổ chức thu gom rác để trả lại môi trường xanh sạch cho bãi biển sau mưa lũ.
Sau cơn bão số 4 vừa qua, khu du lịch Đá Nhảy ngập rác, số rác này không chỉ gây ô nhiễm môi trường sinh thái biển mà còn làm mất mỹ quan, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân ven biển và các hoạt động kinh doanh du lịch của người dân trên địa bàn.
Để khắc phục tình trạng này, hơn 120 cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên trên địa bàn đã tiến hành thu gom rác thải, dọn dẹp vệ sinh, làm sạch môi trường biển. Bước đầu thu được hơn 2 tấn rác thải, túi ni lông trên bãi biển dài gần 2 km.
Đã được tập kết và xử lý đúng quy định. Đồng thời các cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên tuyên truyền vận động nhân dân cũng như các hộ kinh doanh buôn bán ở khu vực ven biển và khách du lịch nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, bỏ rác đúng nơi quy định khi hoạt động sinh hoạt ở bãi biển.